Nhằm kịp thời giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại sau trận lũ quét vừa qua.
Ngày 15 tháng 8, tỉnh đoàn Hội Doanh nhân trẻ tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm và tặng quà.
Gia đình các em học sinh trường trung học cơ sở Đưng Ca Nớ, xã Đưng Ca Nớ, huyện Lạc Dương.
Theo đó, 700 cuốn vở và 35 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất.
Đã được trao cho các em học sinh trường trung học cơ sở Đưng Ca Nớ.
Theo ban tổ chức, đợt trao quà lần này nhằm động viên đồng bào và các em học sinh.
Vượt qua khó khăn, sớm khắc phục hậu quả thiên tai do mưa lũ gây ra.
Giúp các em yên tâm bước vào năm học mới.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Đưng Ca Nớ, trận mưa lũ vừa qua đã làm cho 33 nhà dân.
Bị thiệt hại nặng, trong đó có 5 nhà sập hoàn toàn, 15 căn sạt lở đất làm hư hỏng.
Và 16 căn phải di rời khẩn cấp.
Riêng cây trồng bị thiệt hại khoảng 13,5 hectare, một hộ dân nuôi cá tầm bị thiệt hại 12 tấn.
Ước tổng thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.